Sau gần 5 tháng lẩn trốn truy nã, đối tượng Hà Hỗ Tin, sinh năm 1990.
Chú ở xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, là hung thủ gây án giết người ở Phú Yên.
Đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn ở Campuchia.
Cụ thể, Tin đã bị khởi tố từ ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Nhưng do bị can bỏ trốn nên ngày 7 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Ra quyết định truy nã Hà Hỗ Tin trên toàn quốc theo diện đặc biệt.
Nắm được nguồn tin Hà Hỗ Tin đang lẩn trốn ở Campuchia, Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với các cơ quan chức trách.
Cùng đồn công an hành chính Somrong, huyện Chanh Chia, tỉnh Svay Rieng, Campuchia triển khai truy bắt.
Đến 14 h ngày 28 tháng 11, đồn công an hành chính Sôm Rông phát hiện và bắt giữ nghi can tại một quán cà phê ở xã Sôm Rông.
Trong ngày 29 tháng 11, đối tượng Hà Hỗ Tin đã được dẫn giải về Phú Yên.